Nhằm bù đắp lượng máu dự trữ thiếu hụt, tại Phú Thọ, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã phối hợp cùng Hội Chữ thập đỏ tỉnh Phú Thọ vừa tổ chức chương trình Giọt hồng đất tổ.
Chương trình đã thu hút hơn 1.000 người tham gia tình nguyện hiến máu.
Năm nay, tỉnh Phú Thọ được chọn là điểm xuất phát đầu tiên của hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt năm 2017 ở phía Bắc.
Chương trình do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt, Ngày hội hiến máu giọt hồng đất tổ nhận được nhiều sự quan tâm cùng sự vào cuộc tích cực của các ban ngành đoàn thể trong tỉnh.
Sau lễ phát động, đã có trên 1.000 người đăng ký tham gia hiến máu. Dự kiến ban tổ chức sẽ tiếp nhận trên 1.000 đơn vị máu.
Trong những năm gần đây, phong trào vận động hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã trở thành một phong trào lớn, thường xuyên, với lượng máu tiếp nhận được năm sau cao hơn năm trước.
Sau điểm dừng chân tại tỉnh Phú Thọ, đoàn hành trình đỏ tiếp tục chặng đường vận động hiến máu tình nguyện tại 9 tỉnh phía Bắc.